hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ án gian lận thi cử Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Sơn La diễn ra vào sáng ngày hôm nay đã vắng mặt. Hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa. Phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 15 tháng 10 tại Tòa án Nhân dân tỉnh.
Cụ thể, trong số 48 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan thì có mặt 4 người.
Trong đó có đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, 22 người có đơn xin xét xử vắng mặt, 22 người không có đơn.
Trong số 43 người làm chứng thì có 12 người có mặt, 15 người có đơn xin xét xử vắng mặt, 16 người không có đơn.
Đáng chú ý, trong số những người được triệu tập, có nhiều người là phụ huynh thí sinh được nâng điểm.
Và lãnh đạo một số sở cơ quan thuộc tỉnh Sơn La.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa.
Như thông tin đã đưa, 8 bị cáo được đưa ra xét xử sơ thẩm, trong đó có Trần Xuân Yến là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Theo cáo trạng, các bị can trên đã câu kết nhận thông tin của 44 thí sinh để tìm bài thi sửa theo hướng nâng từ 2 cho đến 6,55 điểm trên mỗi thí sinh.
Đáng chú ý là chính các lãnh đạo khác của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Cũng chuyển thông tin thí sinh cho các bị can để nâng điểm.
Do túng quẫn vì nợ nần, Nguyễn Thanh Hãn sinh năm 1995, trú tại xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã dùng súng điện đến cửa hàng vàng Ngọc Kim Cúc để cướp tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Phú Hòa vừa ra cáo trạng truy tố trước Tòa án Nhân dân cung cấp.
Để xét xử đối với bị can Nguyễn Thành Hãn về tội cướp tài sản.
Trước đó, cơ quan điều tra huyện Phú Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Hãn.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 30 tháng 4, do bị nhiều người nhắn tin đòi nợ nhưng không có tiền trả.
Cho nên Hãn đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản tại các cửa hàng vàng trên địa bàn xã Hòa Thắng.
Hãn đã mượn mô tô của một người quen, sau đó tháo hai gương chiếu hậu thay biển số.
Lấy súng điện, búa và điều khiển xe máy đến cửa hàng vàng Ngọc Kim Cúc của ông Đỗ Thanh Lịch.
Tại thôn Đông Lộc, xã Hòa Thắng để cướp.
Khi bước vào cửa hàng vàng, Hãn giả vờ mua vàng, sau đó dùng búa đập vỡ tủ kính đựng vàng rồi cướp đi 4 sợi dây chuyền.
Phát hiện bị cướp, ông Lịch chi hô.
Hãn đã dùng súng điện bắn vào ông Lịch, đồng thời bỏ chạy về phía cánh đồng để trốn thoát.
Tuy nhiên, người dân địa phương và lực lượng công an đã tiến hành tóm gọn được đối tượng.
Lợi dụng sơ hở của người dân sống ở vùng biên giới thuộc tỉnh Kiên Giang và An Giang.
Hai đối tượng đã lấy trộm gần 10 chiếc xe máy và đem đi tiêu thụ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ.
Chuyển viện kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố Phạm Văn Đức sinh năm 1991 và Nguyễn Quốc Việt.
Sinh năm 1999, cùng trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 7.
Tổ tuần tra công an huyện Giang Thành đang tuần tra thì thấy Đức và Việt đang đẩy một chiếc xe máy.
Có biểu hiện khả nghi nên đã ra hiệu dừng lại kiểm tra.
Thì phát hiện chiếc xe nói trên là do Đức và Việt vừa lấy trộm của chị Nguyễn Thị Hạnh ở huyện Phú Quốc.
Ngoài vụ trộm nói trên, tại cơ quan công an hai đối tượng còn khai nhận.
Trước đó đã trộm 7 chiếc xe máy khác trên địa bàn các huyện Giang Thành.
Thành phố Hà Tiên và tỉnh An Giang đem qua biên giới Campuchia tiêu thụ để lấy tiền đánh bạc.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh vào dạng sáng qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng đồng loạt gia quân kiểm tra khám xét.
Tại ba địa điểm trên địa bàn thành phố Sầm Sơn và xã Xuân Giang, huyện Thọ Xuân.
Bắt quả tang 17 đối tượng chuyên trộm cắp chó, 51 con chó cùng nhiều phương tiện tăng vật khác có liên quan.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng chuyên thu mua chó trộm gồm Lê Thị Phượng, Lê Thị Huệ, Bùi Ngọc Dương.
Và Nguyễn Như Tuấn cùng 13 đối tượng chuyên bắt trộm chó.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 51 con chó có trọng lượng gần 650 kg, 10 bộ kích điện, 2 súng bắn điện, 31 điện thoại di động các loại.
Những chai bột ớt, 20 xe máy, nhiều dao kiếm các loại, hai bình xịt hơi cay, hàng chục dây thòng lọng và kìm bắt chó.
50 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận thực hiện hành vi trộm chó hơn một năm nay.
Và tổng số lượng trộm chó lên đến hàng trăm.
Tấn. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành triệu tập 30 đối tượng có liên quan về hành vi trộm cắp và tiêu thụ chó.
Đồng thời củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố các bị can về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền có sự tham gia của gần 100 đối tượng.
Vừa bị công an huyện Yên Khánh phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Ninh Bình bắt quả tang. Thông tin trong cụm tin vắn. Vào khoảng 11 giờ ngày 14 tháng 9, tại nhà của Phạm Văn Hào, chủ sới gà ở xóm 2, xã Khánh Hồng, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, lực lượng công an phát hiện 91 đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà.

Lễ Tết. Hào thu của mỗi chủ gà khi vào sới là 100.000 đồng và mỗi người ở sới chơi và xem là 20.000 đồng.
Tại tỉnh Vĩnh Long, lực lượng công an huyện Long Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất trống của bà Bùi Thị Thúy Nga ở xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ làm chủ.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 32 người.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 18 con gà đá, 19 cặp cựa sắt.
Một cái cân loại 5 kg, 47 xe mô tô, 38 điện thoại di động, 3 cây dao tự chế.
Số tiền tạm giữ trên người của nhóm đối tượng đánh bạc khoảng 110 triệu đồng.
Được biết đối tượng Nguyễn Thanh Tân ở xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ là người đứng ra tổ chức vụ đánh bạc trên.
Thưa quý vị và các bạn, tai nạn lao động thậm chí là mất mạng.
Tài nguyên thiên nhiên thất thoát, ô nhiễm môi trường.
Đó là những thực tế đang xảy ra ở.
Nhiều bãi vàng trái phép ở huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Tuy nhiên vì mong muốn đổi đời, nhiều phu vàng vẫn bất chấp mạo hiểm cả tính mạng của mình.
Khiến cho tình trạng khai thác khoáng sản vàng trái phép tiếp tục diễn biến khá phức tạp.
Và kéo dài thêm những hệ lụy đau lòng.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản yêu cầu chính quyền các huyện miền núi siết chặt quản lý.
Mở các đợt truy quét liên tục.
Với các vụ xảy ra chết người thì cơ quan công an sẽ tiến hành thu thập.
Củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố vụ án để xử lý nghiêm những sai phạm trên lĩnh vực này.
Những hình ảnh như thế này không khó tìm ở bất kỳ một bãi vàng trái phép nào ở miền núi Quảng Nam hiện nay.
Son, nồi, lương thực, vật dụng khai thác vàng còn ngổn ngang khi lực lượng chức năng tổ chức truy quét.
Thậm chí ở đây vẫn còn cả bàn thờ cho những phu vàng xấu số.
Có lẽ các phu vàng đang cầu xin sự đổi đời từ những miệng hầm sâu hoắm.
Đen ngòm. Nhưng vàng được thấy, giấc mơ đổi đời chưa thành hiện thực.
Thì đã có không ít phu vàng vĩnh viễn nằm lại giữa rừng sâu.
Tại bãi bom, xã Phước Kim, huyện Phước Sơn, vụ sập hầm đã khiến một phu vàng tử vong.

đã có hàng chục phu vàng tử nạn chết người tài nguyên thiên nhiên thất thoát ô nhiễm môi trường

Trong 2 năm trở lại đây, các bãi vàng trái phép ở Phước Sơn, Nam Giang, Nam Trà My, Đông Giang đã có hàng chục phu vàng tử nạn. Chết người, tài nguyên thiên nhiên thất thoát, ô nhiễm môi trường.
trong hai năm trở lại đây các bãi vàng trái phép ở phước sơn nam giang nam trả my đông giang đã có hàng chục phu vàng tử nạn chết người tài nguyên thiên nhiên thất thoát ô nhiễm môi trường
Những bãi vàng nơi rừng sâu, tai nạn lao động và những cái chết vẫn đang trực chờ.
Trước những vấn nạn từ hoạt động khai thác vàng trái phép, mới đây Ủy ban Nhân dân tỉnh đã có văn bản.
Yêu cầu chính quyền các huyện miền núi siết chặt quản lý, mở các đợt truy quét liên tục.
Với các vụ xảy ra chết người, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo cơ quan công an nhanh chóng thu thập.
Củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố vụ án, xử lý nghiêm những sai phạm trên lĩnh vực này. Lại thêm một vụ trẻ bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường xảy ra tại Bắc Ninh. Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Lúc đưa vào lớp, nghĩ các cháu đã xuống hết trong khi trên xe vẫn còn một cháu 3 tuổi chưa xuống xe.
Cháu bé sau đó bị bỏ quên trên xe từ 8 giờ sáng cho đến 15 giờ chiều.
Khi phát hiện ra sự việc, cháu được đưa đi cấp cứu ở Bắc Ninh, sau đó chuyển ra Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội.
Và tại đây sức khỏe của cháu đã dần hồi phục, có thể nói chuyện với bố mẹ.
Công an huyện Tiên Du đã tạm giữ phương tiện và triệu tập những người có liên quan để làm rõ.